Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị và
Lượt bùng phát dịch COVID thứ tư này cho tới nay, Việt Nam có tới hơn 700.000 ca nhiễm COVID-19.
Cùng với đó là số ca tử vong tính đến nay là hơn 17.000 ca.
Và mới đây thì đúng vào ngày rằm tháng 8, ngày Tết đoàn viên, Trung tâm hồi sức COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh do bệnh viện Bạch Mai phụ trách.
Vừa diễn ra cuộc gặp nghẹn ngào khi mà các nhân viên y tế trao trả kỷ vật cuối cùng của bệnh nhân COVID-19 tử vong cho những người nhà của họ.
Khi chứng kiến những khoảnh khắc này, nhiều người đã không thể cầm nổi nước mắt.
Dưới đây thì chúng tôi xin được phép chia sẻ những hình ảnh cảm động này được tổng hợp từ nhiều nguồn báo.
Mời quý vị và các bạn chúng ta cùng theo dõi. Suốt 3 ngày qua, đội ngũ y bác.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Thân nạn nhân COVID-19 được đại diện lãnh đạo Trung tâm Hồi sức tích cực COVID-19 Bệnh viện Bạch Mai trực tiếp giám sát và trao tận tay cho người nhà nạn nhân. Thạc sĩ bác sĩ Trần Thái Sơn, Phó trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Trung tâm Hồi sức cho biết.
Đây là việc làm mang tính nhân văn và cần thiết.
Nó an ủi một phần nào đó cho người thân của các nạn nhân.
Bác sĩ Trần Thái Sơn chia sẻ.
Khi bệnh nhân được đưa vào điều trị tại trung tâm hồi sức, chúng tôi có trách nhiệm bảo quản toàn bộ đồ dùng cá nhân.
Để khi người bệnh ra viện thì chúng tôi trả lại.
Còn với những người không may tử vong, chúng tôi sẽ trực tiếp trao lại cho người thân của họ.
Chiều ngày 21 tháng 9, đúng ngày rằm tháng 8, ngày Tết đoàn viên.
Hàng chục thân nhân của những nạn nhân tử vong do Covid-19.
Đã có mặt tại Trung tâm Hồi sức tích cực COVID-19 Bệnh viện Bạch Mai.
Đường Đào Trí, quận 7, chờ làm thủ tục nhận lại kỷ vật của người thân mình.
Tại trung tâm có một nhà kho riêng để lưu giữ đồ dùng, kỷ vật của các nạn nhân mất vì Covid-19.
Nhân viên y tế sẽ phân loại, sắp xếp lại để khi người nhà nạn nhân đến tìm dễ dàng hơn.
Trước khi đồ dùng của họ được mang từ phòng ICU, tức là phòng hồi sức tích cực ra ngoài.
Nhân viên y tế sẽ phun khử khuẩn lần một.
Sau đó khi đưa về kho lưu trữ, họ sẽ khử khuẩn lại thường xuyên trước khi trao trả cho gia đình.
Theo bác sĩ Trần Thái Sơn, quy trình trao trả kỷ vật cũng gặp nhiều khó khăn.
Do số lượng đồ khá nhiều, trong đó có không ít đồ vật vô danh do quá trình tiếp nhận bệnh nhân khá gấp gáp.
Và bệnh nhân khi.
Tới thì đã hôn mê, chưa kịp lấy thông tin cá nhân.
Nên việc tìm người thân của họ để gọi tới nhận đồ khá phức tạp.
Mỗi ngày chúng tôi gọi khoảng 100 cuộc điện thoại cho người nhà nạn nhân.
Tuy nhiên, chỉ khoảng 20 người trong số đó có thể tới nhận lại đồ người nhà.
Vì đa số họ nằm trong vùng cách ly hoặc đang phải điều trị COVID-19 nên chưa thể đến nhận.
Bác sĩ Sơn cho hay.
Ông Vũ Ngọc Ninh, ngụ tại phường 9, quận 10.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau gần 30 phút loay hoay tìm lại đồ của xe mình nhưng chưa thấy.
Ông sực nhớ là có một tấm hình mà gia đình ông đã chụp lại trước đó.
Và lấy ra cho nhân viên y tế nhận diện.
Sau vài phút soát lại kho đồ, ông Ninh đã tìm được đồ dùng của cha mình để lại.
Thật sự cảm ơn bệnh viện, cảm ơn các y bác sĩ.
Không ngờ những kỷ vật cuối cùng, những đồ dùng quen thuộc của cha.
Lại được bệnh viện lưu giữ lại cẩn thận và đầy đủ như vậy.
Tuy nó không có giá trị nhiều về vật chất.
Nhưng đối với gia đình, nó có giá trị rất lớn về mặt tinh thần.
Ông Ninh nghẹn ngào cho biết.
Có rất nhiều đồ dùng mà nhiều nạn nhân Covid-19 ở đây để lại.
Nhưng nhiều nhất là điện thoại, ví có giấy tờ tùy thân, tiền mặt, áo quần.
Những chiếc điện thoại đa số đều hết pin.
Được các bác sĩ sạc lại và chờ người nhà của họ.
Tính nhận diện bằng việc gọi điện vào số máy đó.
Nhiều kỷ vật không có tên tuổi, không có số điện thoại.
Người nhà không thể tìm được ngay.
Những trường hợp này, bệnh viện sẽ lưu lại thông tin của người nhà.
Thông tin món đồ theo mô tả của họ và sẽ tiếp tục tìm sau đó.
Nếu tìm thấy sẽ báo lại cho họ tới nhận lại.
Sau 30 phút tìm kiếm trong kho kỷ vật.
Anh Huỳnh Đức Minh Đức, 38 tuổi.
Chỉ tìm lại được một số đồ dùng cá nhân.

Úp mặt vào túi kỷ vật và khóc nghẹn.
Tôi không nghĩ là cha mình lại ra đi nhanh như vậy.
Giờ nhìn thấy những kỷ vật này, tôi cảm thấy rất hối hận.
Vì còn nhiều điều chưa thể nói với cha.
Nhiều thứ chưa làm được cho cha.
Nếu ai còn cha mẹ, khi họ còn sống.
Thì xin hãy nói nhiều hơn lời quan tâm, yêu thương.
Nếu không thấy những kỳ vật này, có lẽ tôi đã nhẹ lòng hơn.
Nhưng khi thấy rồi, thấy.
Buồn lắm.
Có những món đồ khi người thân gửi vào cho các bệnh nhân.
Họ gửi kèm theo những lời động viên, khích lệ.
Với hy vọng người nhà của mình sớm bình phục.
Thạc sĩ, bác sĩ Hoàng Thị Phú Bằng.
Phó trưởng phòng công tác xã hội Trung tâm hồi sức covid mười chín.
Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Những ngày qua, trung tâm đã tìm lại và lưu giữ được khoảng 300 túi đồ.
Của các nạn nhân mất do Covid-19.
Trong 3 ngày triển khai việc trao trả kỷ vật.
Có khoảng 60 trường hợp đến nhận.
Lại đồ của người thân mình.
Bác sĩ Bằng cho biết.
Có nhiều món đồ chỉ là áo quần, giấy tờ.
Nhưng cũng có trường hợp mang theo nhiều tiền mặt, trang sức.
Thậm chí có người mang theo sổ đỏ nhà.
Vì cả gia đình đều đi điều trị covid mười chín.
Nhưng không may họ qua đời.
Những đồ vật như vậy nếu không trả lại.
Thì rất có lỗi với gia đình họ.
Giá trị nhân văn là điều chúng tôi muốn hướng tới.
Khi thực hiện công việc này.
Nhân viên y tế của trung tâm.
Đại diện cho gia đình nhận lại kỷ vật của người anh trai.
Anh ca xúc động cho biết.
Người thân là anh lớn trong gia đình không may qua đời.
Là nỗi đau buồn mất mát lớn.
Nhưng thời gian vừa qua.
Khi gia đình cần tìm thông tin.
Thì các nhân viên y tế tại trung tâm.
Đã rất nhiệt tình hỗ trợ gia đình.
Chuyện đau buồn thì đã xảy ra.
Gia đình tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất.
Tới đội ngũ y bác sĩ bệnh viện.
Chúc các y bác sĩ có thật nhiều sức khỏe.
Để làm tốt công tác chống dịch cho thành phố.
Cũng như cho đất nước.
Tham gia buổi lễ trao kỷ vật.
Cho thân nhân người bệnh COVID-19 tử vong.
Thạc sĩ Trần Thái Sơn.
Chánh văn phòng Trung tâm Hồi sức tích cực.
Trực thuộc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Dưới sự chỉ đạo sát sao của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Tuấn.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Giám đốc Trung tâm Hồi sức tích cực.
Ngoài công tác chuyên môn.
Trung tâm đã cứu chữa được rất nhiều bệnh nhân khỏi bệnh.
Và được trở về với gia đình.
Tuy nhiên, hết sức đáng tiếc là có những trường hợp.
Mặc dù các y bác sĩ đã hết sức cố gắng.
Nhưng chúng tôi cũng không cứu chữa được.
Đây là một điều hết sức trăn trở.
Của toàn thể cán bộ viên chức trung tâm hồi sức tích cực.
Phải làm gì để vơi bớt cho gia đình người bệnh?
Chia sẻ với gia đình người bệnh.
Hàng ngày, chúng tôi đã chủ động gọi cho toàn bộ gia đình người bệnh.
Đang điều trị ở đây.
Chủ động thông báo tình trạng.
Diễn biến bệnh tình cho người thân.
Có những ngày chúng tôi đã gọi hơn 300 cuộc gọi.
Ngoài ra, cũng tiếp nhận vài trăm cuộc điện thoại người nhà.
Gọi đến hỏi thông tin.
Tất cả người bệnh vào điều trị tại đây.
Đều không có người nhà.
Do vậy, những đồ đạc của người bệnh.
Chúng tôi phải trông nom, bảo quản.
Để khi người bệnh được ra viện.
Chúng tôi sẽ trao trả lại.
Còn với những người bệnh không may tử vong.
Thì trung tâm cũng sẽ tổ chức những đợt.
Để mời người nhà đến trao trả lại.
Những kỷ vật của người đã mất.
Tuy nhiên, cũng có một số khó khăn.
Là thành phố Hồ Chí Minh đang trong giai đoạn giãn cách.
Nên có những người đến được.
Người chưa đến được.
Chúng tôi sẽ tiếp tục kiên trì.
Bảo quản những tài sản đó cho những người đã mất.
Và sẽ cố gắng bàn giao lại.
Cho phía gia đình sớm nhất.
Chúng tôi sẽ tiếp tục làm công việc này.
Để góp phần vơi đi những nỗi đau.
Của những gia đình có người thân không may mất.
Vì đại dịch Covid-19.
Thưa quý vị và các bạn.
chúng tôi sẽ trung kiến những khó khăn

Không ai có thể cầm được nước mắt.
Hy vọng là đại dịch sẽ sớm qua đi.
Cuộc sống sẽ được trở lại trạng thái bình thường mới.
Để chúng ta không phải chứng kiến.
Những khoảnh khắc đau thương như vậy.
Và thưa quý vị, đến đây thì thời lượng.
Dành cho chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.